ngày hôm nay trường đại học an ninh nhân dân tổ chức đại hội đại biểu đảng bộ lần thứ mười năm nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
thượng tướng nguyễn văn thành ủy viên trung ương đảng thứ trưởng bộ công an đã tới sự và phát biểu chỉ đạo tại đại hội
Vũ trang trọng yếu là thanh bảo kiếm bảo vệ Đảng, Nhà nước, Tổ quốc và sự bình yên hạnh phúc của nhân dân. Ngày hôm nay, Trường Đại học An ninh Nhân dân tổ chức Đại hội đại biểu Đảng bộ lần thứ 15, nhiệm kỳ 2020-2025. Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại đại hội. Với bề dày truyền thống hơn 56 năm xây dựng và trưởng thành, nhiệm kỳ qua, Đảng bộ Trường Đại học An ninh Nhân dân đã đoàn kết thống nhất, lãnh đạo toàn diện các mặt công tác.
Nhà trường xác định công tác giáo dục đào tạo là nhiệm vụ trọng tâm.
Trong nhiệm kỳ, trường đã tổ chức tuyển sinh chiêu sinh 62 khóa học với hơn 11.600 học viên, tổ chức nhiều lớp bồi dưỡng nâng cao trình độ cho cán bộ công an với gần 20.000 lượt học viên.
Kết quả, số lượng học viên đạt khá giỏi trở lên chiếm tỷ lệ hơn 70%.
Công tác tổ chức cán bộ được tăng cường và có bước tiến quan trọng với hơn 400 cán bộ giảng viên, trong đó có 6 phó giáo sư, 51 tiến sĩ, hơn 380 thạc sĩ, cử nhân, giảng viên chính.
Có hai nhà giáo được tặng danh hiệu nhà giáo ưu tú.
Công tác nghiên cứu khoa học, biên soạn, thông tin khoa học đạt được nhiều kết quả tích cực. Ghi nhận những kết quả, thành tích xuất sắc của nhà trường.
Năm 2018, Trường Đại học An ninh Nhân dân được Chủ tịch nước trao tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất.
Đảng bộ nhà trường nhiều năm liên tục là đảng bộ trong sạch vững mạnh.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành đã đánh giá cao những kết quả mà Đảng bộ, ban giám hiệu, cán bộ giảng viên, học viên nhà trường đạt được trong nhiệm kỳ qua.
Đề nghị trong nhiệm kỳ tới, Đảng bộ Trường Đại học An ninh Nhân dân cần tiếp tục chú trọng xây dựng đội ngũ cán bộ công an nhân dân có bản lĩnh chính trị vững vàng, phẩm chất đạo đức cách mạng trong sáng.
Tiếp tục chú trọng đổi mới công tác giảng dạy, đào tạo trong tình hình mới, thực hiện thành công mục tiêu xây dựng trường Đại học An ninh Nhân dân trở thành trung tâm nghiên cứu khoa học, cơ sở đào tạo có uy tín trong công an nhân dân.
Đại hội đã bầu ra 18 đồng chí đảng viên vào Ban chấp hành Đảng bộ Trường Đại học An ninh Nhân dân khóa 15, nhiệm kỳ 2020-2025 và 6 đại biểu đi dự Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7, nhiệm kỳ 2020.
Thiếu tướng Phan Xuân Tuy, hiệu trưởng nhà trường tái đắc cử bí thư Đảng ủy với tín nhiệm cao.
đại hội đại học an ninh nhân dân khoá mười năm nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
2020-2025. Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tới dự và phát biểu chỉ đạo tại đại hội. Trong nhiệm kỳ qua, Đảng ủy Trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 2 luôn quan tâm chỉ đạo việc nâng cao chất lượng đào tạo thông qua đổi mới nội dung và phương pháp giảng dạy, nâng cao hiệu quả phong trào dạy giỏi, xác định là tiêu.

trường cao đảng cảnh sát nhân dân hai tổ chức đại học an ninh nhân dân hai tổ chức đại học an ninh nhân dân khoá mười năm nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
trường cao đảng cảnh sát nhân dân hai tổ chức đại học an ninh nhân dân hai tổ chức đại học an ninh nhân dân hai tổ chức đại học an
trường cao đảng cảnh sát nhân dân hai tổ chức đại học an ninh nhân dân hai tổ chức đại học an
Đến từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người. Tại mỗi địa bàn, với sự vào cuộc chủ động và tích cực của lực lượng công an xã, việc kê khai thu thập dữ liệu dân cư đã được hoàn thành một cách nhanh chóng, chính xác, hiệu quả, bảo đảm đúng tiến độ.

trường cao đảng cảnh sát nhân dân hai tổ chức đại học an ninh nhân dân hai tổ chức đại học an
Trong đó có một người đàn ông ngồi trên ghế liên tục chửi bới cô gái.
Theo nội dung đoạn clip, nguyên nhân sự việc là do cô gái này đi ăn tại quán.
Thấy sán trong đĩa lòng nên đã viết phản ánh lên Facebook.
Người đàn ông đe dọa chửi bới cô gái trong clip chính là Nguyễn Văn Thiện.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, thành phố Bắc Ninh đã thành lập đoàn kiểm tra liên ngành.
Kiểm tra an toàn thực phẩm và công tác phòng chống dịch COVID-19 tại quán nháng nướng.
Chiều nay, Bộ Ngoại giao tổ chức buổi họp báo thường kỳ.
Dưới sự chủ trì của người phát ngôn Lê Thị Thu Hằng.
Tại buổi họp báo, người phát ngôn đã thông báo một số hoạt động đối ngoại của Việt Nam.
Trong thời gian tới, cũng như trả lời những câu hỏi của phóng viên.
Về những sự kiện đang được dư luận quan tâm.
Trả lời câu hỏi phóng viên đề nghị cho biết thông tin về việc tổ chức chuyến bay.
Đưa công dân Việt Nam từ Uzbekistan về nước.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Liên quan đến việc đưa công dân Việt Nam từ Uzbekistan về nước.
Thì hiện nay các cái cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài.
Như Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.
Phối hợp với các cơ quan ở trong nước.
Thì đang tiếp tục trao đổi với phía Uzbekistan.
Để có thể sớm đưa số công dân này về nước.
Đảm bảo được các mục tiêu phòng chống dịch.
Cũng như là phù hợp với cái tình hình diễn biến.
Ở trong nước.
Và cái năng lực cách ly ở trong nước.
Liên quan đến việc các cơ quan chức năng Việt Nam và Hoa Kỳ.
Mới đây phối hợp điều tra bắt giữ một số cá nhân Việt Nam.
Về hành vi gian lận thương mại.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng khẳng định.
Việt Nam chủ trương ngăn chặn và xử lý nghiêm các hành vi gian lận thương mại.
Từ các cái thông tin do phía Mỹ cung cấp.
Thì Bộ Công an Việt Nam bao gồm là Công an thành phố Hà Nội.
Và các cục nghiệp vụ thì đã có cái điều tra.
Bước đầu khởi tố và bắt 4 cái nghi.

Các cơ quan chức năng của Việt Nam sẽ tiếp tục mở rộng điều tra.
Và sẽ xử lý theo các quy định của pháp luật Việt Nam.
Chính phủ Việt Nam thì kiên quyết ngăn chặn và xử lý nghiêm.
Các cái hành vi có tính chất gian lận thương mại.
Nhân đây thì chúng tôi cũng đánh giá rất là cao.
Sự hợp tác của phía các cơ quan chức năng Hoa Kỳ.
Liên quan tới những căng thẳng trên Biển Đông.
Người phát ngôn khẳng định Việt Nam có đầy đủ cơ sở pháp lý.
Và bằng chứng lịch sử.
Khẳng định chủ quyền của mình.
Đối với quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
Phù hợp với luật pháp quốc tế.
Đồng thời kêu gọi các bên có đóng góp.
Có trách nhiệm trong việc duy trì.
Hòa bình, ổn định và an ninh trên Biển Đông.
Bản tin nhật ký an ninh tối nay đến đây là hết.